Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Khánh Hòa đã từ chối cấp phép cho một số cơ sở.
Không bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế trên địa bàn thành phố.
Theo Trung tâm Phòng chống bệnh tật tỉnh Khánh Hòa, nhiều chủ khách sạn không nắm được quy định cách ly.
Nên khi đối chiếu các tiêu chuẩn của Bộ Y tế đưa ra thì đã không đạt yêu cầu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Khánh Hòa đã khảo sát, thẩm định và quyết định.
Thành lập khu cách ly y tế tập trung có thu phí tại khách sạn với 25 cơ sở với hơn 3.000 phòng.
Trong đó tại thành phố Nha Trang là 22 cơ sở, một số nằm ở trung tâm nơi đông dân cư.
Ban chỉ đạo cũng đã từ chối cấp phép cho một số cơ sở không bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế.
Tính đến ngày 14 tháng 12, tỉnh Khánh Hòa có 39 khách sạn đăng ký làm nơi thực hiện cách ly y tế tập trung.
Người nhập cảnh có thu phí, trong đó có 25 cơ sở đủ điều kiện.